Ngày 19 tháng 9, Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Ngân hàng Chính sách Xã hội Việt Nam vừa dành nguồn vốn 50 tỷ đồng cho tỉnh Thanh Hóa.
Để phục vụ người dân vùng thiên tai, lũ lụt vay khắc phục hậu quả mưa lũ.
Trước mắt 7 tỷ đồng trong nguồn vốn nêu trên được phân bổ cho hai huyện vùng cao biên giới.
Quan Sơn và Mường Lát, những địa phương bị thiệt hại nặng nề do đợt mưa lũ vừa qua.
Với nguồn tiền này, người dân địa phương sẽ được vay vốn khôi phục sản xuất nông lâm nghiệp.
Tiếp tục từng bước ổn định cuộc sống.
Số tiền còn lại được cấp về phòng giao dịch Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Tại 25 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Thanh Hóa.
Hiện bên cạnh việc cấp vốn khôi phục sản xuất sau mưa lũ.
Ngân hàng Chính sách Xã hội chi nhánh tỉnh Thanh Hóa còn ra soát.
Thống kê số hộ nghèo, cận nghèo ở vùng bị thiệt hại do mưa lũ vừa qua.
Đang vay vốn của Ngân hàng Chính sách Xã hội.
Để ngân hàng có chính sách khoanh nợ, giãn nợ.
Để người dân yên tâm sử dụng đồng vốn vay có hiệu quả để phát triển kinh tế xã hội.